Trong những ngày vừa qua tại Cần Thơ đã xuất hiện đợt triều cường lớn, nhất là trong ngày hôm nay.
Đã gây ngập nhiều tuyến đường, làm xáo trộn cuộc sống và sinh hoạt của người dân.
Tại quận Ninh Kiều, các tuyến đường như Mậu Thân, 30 tháng 4, Nguyễn Thị Minh Khai.
Khu vực Cồn Khương, nước lên cao tràn vào nhà dân, gây ngập lụt nghiêm trọng.
Tại Cồn Khương thuộc phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, nước từ sông Hậu đã tràn qua bờ đê bao.
Gây ngập nhà cửa, vườn cây của các hộ dân ở khu vực 3, nơi sâu nhất là hơn 1 mét.
Đồ đạc trong nhà đã được người dân di rời để tạm ngoài đường, chờ nước rút mới mang về. Nước triều cường lên đột ngột quá, thành ra cây cối nhà cửa rồi cũng rất là ảnh hưởng rất là nhiều. Đồ đạc đồ cũng hư rất nhiều. Mình ở đây thì tôi làm trồng rau cải rồi này thì cũng hư hết đi là cái 100% rồi, vì nó ngập đột.
Nếu như mọi năm, triều cường gây ngập nhanh thì cũng rút nhanh. Tuy nhiên do khu vực này mới được bàn giao cho nhà đầu tư.
Làm dự án bất động sản, phía ngoài được công ty bao chắn để bơm cát nên nước thoát ra rất chậm.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ, mực nước tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu trong sáng nay ghi nhận được là 2,14.
Chỉ thấp hơn 9 cm so với đỉnh chiều lịch sử năm 2018.
Để chủ động trong việc bảo vệ sản xuất, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo các địa phương thường xuyên kiểm tra.
Ra soát các tuyến đê bao, đặc biệt là các điểm sung yếu để có kế hoạch chủ động, nhất là những giờ đầu xảy ra thì phải tập trung lực lượng xử lý ngay.
Bắt đầu là con nước thứ hai ngày mai là nó sẽ đạt cái đỉnh lớn nhất của cái đợt triều cường này.
Thì cái thời điểm thì rơi vào.
Những cái thời điểm là sáng sớm từ là 5 đến 7 giờ và chiều tối thì cũng từ là rơi trùng vào những cái thời điểm là tan tầm.
Thì đặc biệt là cái người dân thì cũng phải tuân thủ cái sự hướng dẫn của các cái ngành chức năng, những lực lượng giao thông.
Điều tiết luồng để chúng ta đi và chúng ta đảm bảo an toàn.
Theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, mực nước đỉnh điểm của đợt triều cường này sẽ xuất hiện vào 2 ngày tới và được dự báo sẽ lên xấp xỉ 2,2 mét.
Trên báo động 3 0,25 m đến 0,3 m.
Đây là đợt triều cường cao nhất trong năm.
Người dân cần đề phòng khi chiều lên có mưa lớn sẽ gây.